Nó thì đã mạnh lên đáng kể. Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 116,1 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 230 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 mười km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía Bắc Tây Bắc, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 430 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm báo mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 24 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km.
Đến 16 h ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,1 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 110 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 48 cho đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi vào đất liền với sức gió mạnh nhất cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên là phía Bắc vĩ tuyến 11 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 112 độ Kinh Đông.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh nên ở khu vực giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Bắc huyện đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 12, giật cấp 15, sóng biển cao từ 7 cho đến 8 mét và biển động dữ dội.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 và biển động mạnh.
Trên đất liền, ở các tỉnh miền Bắc, dưới tác động của khối không khí lạnh khô, đêm nay miền Bắc vẫn duy trì tình trạng ít mây, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ là từ 15 cho đến 17 độ.
Khu vực Trung Du nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức là từ 17 cho đến 19 độ và khu vực đồng bằng sẽ có mức nhiệt là từ 19 cho đến 21 độ.
Còn trong ngày trời nắng sớm.
Nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng cao lên mức là từ 27 cho đến 30 độ.
Bão số 6 đã đổi hướng di chuyển về phía miền Trung, nhưng khoảng cách từ tâm bão tới đất liền vẫn còn tới hơn 700 km.
Vì thế trong đêm nay và sáng ngày mai ở khu vực miền Trung, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Thời tiết chủ đạo vẫn là nhiều mây và mưa thì chưa có nhiều, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây vẫn ở mức cao là từ 29 cho đến 32 độ.
Đến chiều và tối mai khi có tác động của rìa phía tây.
Hoàn lưu bão số 6, khu vực ven biển các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận sẽ có mây nhiều hơn.
Mưa rào xuất hiện rải rác và từ đêm mai trở đi sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Bão số 6 di chuyển tiến gần tới hơn đất liền nước ta, thành phần gió Tây Nam ở phía Nam cũng mạnh hơn.
Vì thế diện mưa ở khu vực Nam Bộ sẽ tăng dần.
Đêm nay khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác và sang ngày mai mưa rông sẽ tăng lên nhiều nơi.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Nam Bộ sẽ có xu hướng giảm nhẹ xuống còn là 30 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên chưa chịu tác động của gió Tây Nam nên mưa rào và rông chủ yếu vẫn xuất hiện một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng là từ 26 cho đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.